Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn chú trọng xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân.
Người đã khẳng định đoàn kết, đoàn kết, đại đoàn kết, thành công, thành công, đại thành công.
Lời dạy của người đã trở thành kim chỉ nam cho toàn Đảng, toàn dân vượt qua mọi khó khăn.
Tiến tới những thắng lợi vẻ vang trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Nhân dịp kỷ niệm 128 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu.
Mời quý vị cùng tìm hiểu sâu hơn về tư tưởng này của người.
Gần 60 năm hoạt động cách mạng không ngừng nghỉ.
Từ lúc rời bến Nhà Rồng ra đi tìm đường cứu nước tháng 6 năm 1975.
Đến khi trái tim ngừng đập tháng 9 năm 1969.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đặc biệt coi trọng tư tưởng đại đoàn kết và coi đó là một sức mạnh vô địch.
Bác không chỉ đặt yếu tố này trong các vấn đề lớn ở tầm chiến lược và phương pháp cách mạng của đất nước.
Mà còn vận dụng ngay cả trong thực tiễn hoạt động của mình.
Các bài viết, cuộc nói chuyện hay ngay cả những sự việc tưởng như của cá nhân.
Bác vẫn luôn vận dụng một cách sáng tạo và tinh tế để mọi người thấy được tầm quan trọng của đại đoàn kết.
năm một nghìn chín trăm bốn mươi một ta nhớ lại lịch sử
Thì Bác và Trung ương đã quyết định thành lập Mặt trận Việt Nam Độc lập Đồng minh, gọi tắt là Việt Minh.
Mà nó có một cái sự kiện về mặt thời gian.
Bác thành lập cái mặt trận này đúng 19 tháng 5 năm 19.
Và sau này.
Khi cách mạng tháng 8 thành công.
Cái lễ sinh nhật đầu tiên 19 tháng 5 năm 46 bác tổ chức ở Hà Nội.
Lúc bấy giờ ta cứ tưởng như bác làm sinh nhật cho bác.
Và đến bây giờ ta mới hiểu rõ cái ý nghĩa sâu xa này.
Bác làm sinh nhật cho mặt trận.
Bác hóa thân vào mặt trận.
Và cái điều này nó cao quý lắm.
Và từ đó trở đi thì cái ngày sinh của Bác.

Niệm mặt trận Việt Minh.
Và đây là một cái biểu hiện để cho thấy rõ mặt trận là linh hồn đại đoàn kết toàn dân tộc.
Mà Bác là người thể hiện sinh động cái tình đoàn kết ấy.
Tư tưởng Hồ Chí Minh về đại đoàn kết toàn dân được hình thành trên cơ sở kế thừa và phát triển chủ nghĩa yêu nước.
Truyền thống đoàn kết của dân tộc và tinh hoa văn hóa nhân loại.
Trải qua những biến cố của lịch sử đấu tranh giải phóng dân tộc và xây dựng đất nước.
Tư tưởng đại đoàn kết của Bác.
Luôn có giá trị trong mỗi giai đoạn cụ thể.
Tư tưởng đại đoàn kết của Hồ Chí Minh ấy, thuộc về cái dòng tư tưởng chính trị Marxist.
Ở đây vừa có sự kế thừa những cái giá trị truyền thống tinh hoa văn hóa của dân tộc.
Và nói rộng hơn là của cả thế giới nhân loại nữa.
Nhưng đồng thời cũng lại có cả những yếu tố rất hiện đại.
Rất mới mẻ và thời sự, mà nó sẽ đúng đến tận.
Mãi mãi sau này, nhất là trong điều kiện hiện nay.
Khi mà chúng ta đang đẩy mạnh đổi mới, hội nhập quốc tế.
Thì đại đoàn kết toàn dân tộc của Hồ Chí Minh đấy.
Có thể nói là một trong những giá trị sáng giá mà chúng ta đang kế thừa, đang phát triển.
Tư tưởng đại đoàn kết toàn dân của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Luôn được xây dựng, hoàn thiện và tuân theo những nguyên tắc nhất quán.
Đó là đại đoàn kết phải được xây dựng trên cơ sở bảo đảm những lợi ích của dân tộc.
Lợi ích của nhân dân lao động và quyền của con người.
Chính nhờ những nguyên tắc cơ bản này mà tư tưởng của người.
Luôn có giá trị cho hôm nay và mãi về sau.